Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua thì Công an tỉnh Lâm Đồng đã tăng cường các nữ chiến sĩ cảnh sát giao thông ra đường kiểm tra nồng độ cồn.
Xử lý vi phạm giao thông nhằm nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của người tham gia giao thông trên địa bàn.
Theo đó thì tại các chốt trạm cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã tăng cường 8 nữ cảnh sát giao thông tham gia cùng với các tổ công tác.
Trực tiếp kiểm tra nồng độ cồn và xử lý các lỗi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra các vụ tai nạn giao thông như là phóng nhanh, vượt ẩu, đi sai làn đường.
Từ 18 giờ đến 24 giờ đêm hàng ngày, các nữ cảnh sát giao thông này sẽ làm nhiệm vụ thực hiện tuần tra khép kín, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cùng phối hợp với các lực lượng công an huyện trấn áp các loại tội phạm phát sinh.
Cũng rất là hợp lý.
Tại vì những.
Chị em chiến sĩ cảnh sát giao thông nữ thì ra đường làm nhiệm vụ thì khi mà mình đi thì riêng bản thân mình thôi thì mình thấy.
Trong hai tối cuối tuần qua, tại quốc lộ 20, đoạn qua huyện Di Linh và huyện Đức Trọng.
Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông với sự tham gia của hai nữ cảnh sát giao thông đã dừng hơn 1.000 phương tiện kiểm tra nồng độ cồn.
Một số lái xe cảm thấy bất ngờ khi có nữ cảnh sát giao thông trực tiếp kiểm tra.
Nhưng tất cả đều vui vẻ chấp hành.
Nghiêm và ủng hộ việc làm của lực lượng công an.
Những cái việc cần thì mình cũng có thể uống, nhưng mà khi uống thì không thể tham gia giao thông được, không lái xe được.
Tới lúc đó thì có thể phải đón xe về thôi chứ hiện tại thì không thể lái xe mà có bia rượu được.
Trước khi mà thực hiện nhiệm vụ thì nữ chiến sĩ cảnh sát giao thông của chúng tôi lúc nào cũng sẽ được rèn luyện cả về võ thuật, về nghiệp vụ và về pháp luật.
Để có thể xử lý tốt những cái tình huống mà các tài xế không chấp hành hoặc là có những hành vi không đúng.
Việc Công an tỉnh Lâm Đồng đưa lực lượng nữ cảnh sát giao thông trực tiếp ra đường làm nhiệm vụ vừa thể hiện phương châm.
Lạc mềm buộc chặt trong công tác tuần tra xử lý vi phạm giao thông.
Thời gian qua, nhiều người say xỉn khi tham gia giao thông bị xử phạt đã có nhiều hành vi quá khích, chống đối người thi hành công vụ.
Không vì thế mà các nữ cảnh sát giao thông cảm thấy nản lòng.
Khi thực hiện nhiệm vụ, với sự mềm dẻo, các nữ cảnh sát giao thông luôn nở nụ cười trên môi, thân thiện.
Tích cực tuyên truyền các quy định về luật giao thông đường bộ đến người dân.
Qua đó tạo sự gần gũi, khiến việc tuyên truyền đạt hiệu quả cao hơn.
Góp phần nâng cao hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát giao thông trong lòng nhân dân.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đã khiến cho 6 người tử vong và 9 người khác bị thương phải.
Cấp cứu. Tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức họp khẩn thông tin về vụ việc.
Và đưa ra các giải pháp khắc phục hậu quả của vụ việc.
Lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng triển khai công tác cứu hộ cứu nạn và khắc phục hậu quả.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị liên quan nỗ lực cao nhất để cứu chữa cho người bị thương.
Yêu cầu Ban An toàn giao thông tỉnh Tuyên Quang nhanh chóng rà soát các điểm đen.
Về an toàn giao thông trên các tuyến đường trên địa bàn tỉnh, có phương án khắc phục, thực hiện hỗ trợ.
Tối đa theo quy định. Vào trưa cùng ngày, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cùng với đoàn công tác của Ủy ban cũng đã đến Tuyên Quang.
Để nắm tình hình, điều tra nguyên nhân và phối hợp với địa phương để có giải pháp khắc phục.
Hiện nay đang có 9 nạn nhân được điều trị tích cực tại các bệnh viện của tỉnh Tuyên Quang.
Một người bị thương nhẹ đã ra viện.
Tỉnh Tuyên Quang hỗ trợ các gia đình có nạn nhân tử vong là 13 triệu đồng.
Bị thương là 11 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc tới thân nhân.
Gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Đồng thời, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã có công điện chỉ đạo các lực lượng.
Khắc phục hậu quả của vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam đối với Lê Văn Tân, trú tại thôn Cậy Sơn 1.
Xã Hoành Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Chuyển sang một thông tin khác.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng với 85 đồng phạm liên quan đến sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
Vào khoảng 7 giờ, bà Trương Mỹ Lan và các bị cáo trong vụ Vạn Thịnh Phát được cơ quan công an dẫn giải đến tòa án để xét xử.
Bị cáo Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo khác bị đưa ra xét xử về các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó tại phần thủ tục vào sáng cùng ngày.
Có 79 trong số 86 bị cáo có mặt và hai bị hại có mặt.
Theo cáo trạng, Trương Mỹ Lan đã xây dựng một hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát gồm khoảng 1.000 công ty con, công ty liên kết.
Và giao cho người thân, người nhà của bị cáo để nắm giữ, điều hành, quản lý.
Bị cáo Lan tuy không nắm giữ chức vụ tại ngân hàng SCB nhưng lại là cổ đông chính.
Từ 85 đến 91,5% cổ phần.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cùng với đồng phạm đã lập khống hồ sơ vay vốn để rút tiền từ SCB sử dụng cho nhu cầu cá nhân mình.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cáo buộc từ tháng 1 năm 2000.
Từ tháng 1 năm 2012 đến tháng 10 năm 2022, bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống hồ sơ giải ngân 2.527 khoản vay.
Gồm 1.057 khách hàng cá nhân và 1.470 khoản của khách hàng tổ chức.
Với tổng số tiền hơn 1 triệu tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra tình trạng mất trộm xe máy tại các điểm công cộng.
Cụ thể là khu vực các nhà tập thể không có người trông coi.
Và mới đây nhất, đội cảnh sát hình sự công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội vừa triệt phá một ổ nhóm chuyên trộm cắp xe máy.
Tại nhiều khu tập thể trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Từ hình ảnh ghi lại ở camera này cho thấy, chỉ trong một thời gian ngắn.
Hai đối tượng Lê Vũ Quyền sinh năm 1988 và Hoàng Văn Thắng sinh năm 1990 cùng trú tại quận Ba Đình, Hà Nội.
Bẻ khóa và nổ máy thành công một chiếc xe tay ga.
Vào cuộc điều tra, chỉ trong thời gian ngắn, Công an quận Hai Bà Trưng phối hợp cùng các đơn vị liên quan.
Xác định các đối tượng đã thực hiện trót lọt trộm cắp 8 xe máy, thu giữ tang vật gồm 5 xe máy với các nhãn hiệu khác nhau.
Thời gian để khi bắt đầu lắp cái vam vào xe thì bọn em đánh điện lên mất khoảng từ 7 đến 10 giây.
Bọn em thì sẽ có một người cảnh giới ở bên cạnh và nếu mà chẳng may có người phát hiện thì em sẽ nhảy lên xe và bọn em sẽ chạy.
Theo điều tra, do thiếu tiền ăn tiêu lại không có công ăn việc làm nên Thắng và Quyền bàn bạc rủ nhau đi trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các đối tượng chuẩn bị một thanh kim loại hình chữ L dài khoảng 15 cm dùng để lắp các đầu kim loại.
Có hình dạng giống với các chìa khóa cùng với bốn chiếc vam dùng để phá ổ khóa, sau đó cất giấu trong cốp xe máy.
Cả hai sẽ điều khiển xe máy dạo quanh thành phố, khi phát hiện con mồi, Thắng cảnh giới để Quyền dùng vam vô hiệu hóa ổ khóa xe máy.
Nếu trường hợp xe máy lắp chìa khóa điện tử, Quyền sẽ dắt xe ra để Thắng tìm cách đấu dây điện nổ máy.
Em là người chuẩn bị đồ đạc các thứ, nó Quyền thì là người đi vào lấy ạ.
Người ngoài cảnh giới có quyền vào trộm cắp.
Xong rồi nếu mà xe ga đấy mà không nổ được máy thì Quyền là người dắt ra ngoài.
Xong em là người đẩy đi ạ. Và ai?
Xong đẩy ra một đoạn thì em là người đầu điện.
Chắc mất khoảng tầm 10 15 phút rồi.
Theo cơ quan công an, hành vi trộm cắp của các đối tượng là hết sức chuyên nghiệp, bài bản.
Thậm chí có tổ chức.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính để các vụ trộm diễn ra công khai và dễ dàng đến từ chính sự sơ hở của người dân.
Do vậy, mỗi người dân cần.
Nâng cao cảnh giác, bảo vệ tài sản để các đối tượng xấu không có cơ hội hoạt động. Phải nêu cao ý thức phòng ngừa và đặc biệt là phải chú ý là khi cất giữ tài sản, xe máy ở đâu thì chúng ta phải trước khi đi ngủ chúng ta phải để ý cửa sổ, cửa ra vào và khóa càng, khóa cẩn thận, và chúng ta cần phải có khóa báo động và khóa càng, khóa cổ. Thứ hai là đặc biệt phải có người trông giữ và đồng thời.
Khi phát hiện những đối tượng mà nghi vấn có biểu hiện lạ thì kịp thời thông báo cho cơ quan công an.
Và thứ hai là khuyến cáo người dân là không nên mua xe máy giá rẻ không giấy tờ trên các trang mạng xã hội.
Dễ tiếp tay cho các đối tượng trộm cắp tài sản.
Hơn nữa khi bị cơ quan công an phát hiện kiểm tra thì người dân sẽ dẫn đến hành vi đấy là hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng cũng đang làm rõ.
Tập trung đấu tranh với những đối tượng có hành vi tiêu thụ tài sản phi pháp.
Làm rõ triệt để tội phạm, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Đoàn, trú tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Là Tri cục trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Tuyên Quang.
Và Nguyễn Anh Tuấn trú tại phường Ỉ La, thành phố Tuyên Quang.
Là kế toán trưởng Tri cục Dự trữ Nhà nước tỉnh Tuyên Quang về tội tham ô tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2022, Đoàn có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Chỉ đạo và cùng Tuấn làm sai lệch thủ tục đấu thầu, thanh quyết toán tiền bốc xếp gạo.
Và kê lót kho bảo quản gạo do tri cục quản lý, chiếm đoạt tiền của nhà nước để hưởng lợi cá nhân.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Đoàn và Nguyễn Anh Tuấn đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau một tuần nghị án, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Bùi Minh Đà.
Sinh năm 1987, 6 năm tù về tội đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc. Các bị cáo Nguyễn Tấn Đạt, Nguyễn Anh Nhật, Võ Trung Tín, Trần Ngọc Thắng.
Quách Nguyễn Thanh Duy và Nguyễn Thị Hải Yến bị tuyên phạt mức án từ 15 tháng tù cho đến 36 tháng tù.
Về tội đánh bạc, riêng Nguyễn Đình Long nộp phạt 80 triệu đồng.
Trước khi gây án, các bị cáo cùng trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Và theo cáo trạng, đầu năm 2022, Đà kết bạn với một người đàn ông chưa rõ thân nhân.
Thỏa thuận nhận hai tài khoản trang web để trực tiếp đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá và lô đề với nhà cái.
Trong thời gian từ ngày 7 năm 2022 đến tháng 12 năm 2022, thông qua mạng internet.
Đà đã trực tiếp đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và lô đề với nhà cái nhiều lần, tổng số tiền là hơn 18 tỷ đồng.
Ngoài ra, Đà còn tạo ra nhiều tài khoản con tổ chức cho các đối tượng chơi cá độ bóng đá và cá cược lô đề.
Với số tiền lên đến 13 tỷ đồng.
ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi hai
Trong lúc Đà đang đánh bạc và tổ chức cá độ bóng đá cho các đối tượng.
Thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay ngày 5 tháng 3.
Tại km 0 750 TL 729B thuộc địa phận xã Trường Thịnh, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe tải và một xe ô tô con khiến ba người thương vong.
Vào thời điểm trên, một ô tô tải.
Lưu thông trên tỉnh lộ 429B hướng đi Ba Thá, phanh gấp để tránh xe máy.
Lúc này ô tô con mang đi phía sau đâm vào đuôi xe tải nói trên.
Tiếp đó ô tô ben đâm dồn toa vào đuôi ô tô con.
Vụ tai nạn khiến một người trên xe ô tô con tử vong và hai người khác đi cùng bị thương.
Tại hiện trường, ô tô con bị biến dạng, hai xe tải bị hư hỏng.
Và hiện nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được điều tra làm rõ.
Chiều nay.
trường thịnh hà nội tp hcm
Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra làm rõ vụ cháy bãi xe ở đường Lê Hồng Phong.
Cụ thể vào khoảng 12 giờ trưa nay, người dân phát hiện lửa kèm theo khói đen bốc lên từ bãi xe nên hô hoán.
Nhân viên bãi xe cùng người dân đã dùng nước và bình chữa cháy dập lửa nhưng không thành.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 10 đã điều động nhiều cán bộ chiến sĩ xe chữa cháy có mặt dập lửa.
Vào khoảng 30 phút sau, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy không có thương vong về người nhưng xe ô tô cấp cứu bị cháy, hai xe máy cạnh đó cũng bị ảnh hưởng.